Tại cuộc họp Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội vào ngày hôm qua.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu trong 2 ngày cuối tuần là ngày 18 và ngày 19 tháng 4.
Các địa phương thực hiện ra soát và xét nghiệm nhanh tại một số chợ đầu mối có đông người mua bán.
Giao dịch để kiểm soát sự lây lan của dịch COVID-19.
Những trường hợp nghi ngờ thì phải thực hiện xét nghiệm real time PCR để khẳng định lại.
Hà Nội sẽ tổ chức xét nghiệm tại các chợ đầu mối như ngã tư Sở, Long Biên.
Chợ hoa quả Hoàng Mai, chợ gia cầm Hà Vĩ, Thường Tín và một số chợ hải sản.
Đây là những nơi có đông người qua lại mua bán, giao dịch.
Việc xét nghiệm nhanh nhằm có thể tìm ra những ca nghi ngờ mắc bệnh.
Tổ chức khoanh vùng ngay để công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả tốt nhất.
Trước tình hình dịch bệnh có nhiều nguy cơ lan rộng trong cộng đồng.
Công tác xét nghiệm vẫn là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu vào thời điểm này trên địa bàn thành phố Hà Nội.